Số liệu thống kê của Hiệp hội Nhựa Việt Nam, lượng sản xuất và tiêu thụ nhựa ở nước ta vào khoảng 5 triệu tấn vào năm 2015, trong đó 80% nguyên liệu sản xuất nhựa là nhập khẩu. Đến năm 2019, lượng nhựa tiêu thụ bình quân đầu người lên đến 41 kg một người.
Cao gấp hơn 10 lần so với lượng tiêu thụ 3,8 kg một người vào năm 1990.
Ước tính lượng nhựa thải ra biển vào khoảng 0,3 cho đến 0,7 triệu tấn một năm.
Chiếm 6% tổng lượng nhựa thải ra biển của thế giới.
Chúng ta cần phải làm gì để hạn chế mối nguy hại rác thải nhựa đến môi trường?
Là câu hỏi lớn mà mọi quốc gia vẫn chưa thể tìm ra lời giải.
Đã có rất nhiều nghiên cứu nhằm đưa ra các phương thức thích hợp.
Trong quản lý và xử lý chất thải nhựa, và công cụ kinh tế cũng đang là một phương án được dự tính đến.
Tuy nhiên, có thể áp dụng vào thực tiễn của nước ta một cách hiệu quả hay không?
Thì còn cần rất nhiều thời gian để áp dụng và chứng minh.
Báo cáo của chương trình Môi trường Liên Hợp Quốc năm 2018 cho biết.
Từ năm 1950 đến nay, sản lượng nhựa trên thế giới đã tăng từ 1,5 triệu tấn một năm.
Lên đến 380 triệu tấn một năm.
Trong đó chỉ có khoảng 9% nhựa được tái chế, 12% bị đốt.
Còn lại có đến 79% rác thải nhựa được xử lý theo kiểu chôn lấp hoặc bị thải bỏ ra môi trường.
Chính những rác thải bị bỏ ra môi trường và xử lý bằng cách đốt hoặc trôn lấp đó.
Đang gây ra rất nhiều nguy hại cho cuộc sống.
Và đã đến lúc chúng ta cảm nhận được rõ rệt những tác động từ rác thải nhựa.
Trong nền kinh tế thị trường, hoạt động phát triển và sản xuất của cải vật chất.
Diễn ra dưới sức ép của sự trao đổi hàng hóa theo giá trị.
Loại hàng hóa có chất lượng tốt và giá thành rẻ sẽ được tiêu thụ nhanh.
Trong khi đó, loại hàng hóa kém chất lượng và đắt sẽ không có chỗ đứng.
Vì vậy chúng ta có thể dùng các phương pháp và công cụ kinh tế.
Để đánh giá và định hướng hoạt động phát triển sản xuất có lợi.
Cho công tác bảo vệ môi trường.
từ ngày một tháng một chúng ta có thể dùng các phương pháp và công cụ kinh tế

Đối với mặt hàng túi ni lông là 50.000 đồng một kg.
Việc này được coi là để góp phần hạn chế việc sản xuất.
Sử dụng túi ni lông khó phân hủy gây ô nhiễm môi trường.
Theo thông kê ở Việt Nam, mỗi hộ gia đình sử dụng trung bình.
Khoảng 1 kg túi ni lông một tháng.
Riêng Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh, trung bình mỗi ngày thải ra môi trường.
Khoảng 80 tấn nhựa và ni lông.
Như vậy, nếu đánh thuế bảo vệ môi trường đầy đủ lượng túi ni lông.
Được tiêu thụ theo quy định hiện hành.
Thì ngân sách nhà nước sẽ có thêm nhiều chục nghìn tỷ đồng mỗi năm.
Thế nhưng thực tế theo số liệu Bộ Tài chính công bố.
Thì số tiền thu thuế bảo vệ môi trường từ túi ni lông là rất hạn chế.
Cụ thể, kim ngạch nhập khẩu túi ni lông thuộc diện.
Chịu thuế bảo vệ môi trường trong những năm qua như sau.
Năm 2016 là 65,63 triệu đô la Mỹ.
Số thuế bảo vệ môi trường phải thu là 20,1 tỷ đồng.
Năm 2017 là 64,61 triệu đô la Mỹ.
Số thuế bảo vệ môi trường phải thu là 22,7 tỷ đồng.

Số thuế bảo vệ môi trường phải thu là 19,1 tỷ đồng.
Trong khi đó, số thu thuế bảo vệ môi trường.
đối với túi ni lông sản xuất trong nước năm hai nghìn bảy mươi sáu
Là vào khoảng 56 tỷ đồng.
Năm 2017 khoảng 54 tỷ đồng.
Đây là con số quá nhỏ khiến nhiều người phải băn khoăn.
Phải chăng đang có hiện tượng thất thoát nghiêm trọng?
Trong việc thu thuế bảo vệ môi trường với mặt hàng túi ni lông. Chúng ta cũng có xây dựng đầy đủ các cái công cụ.
Ví dụ như công cụ quản lý, công cụ tài kinh tế, công cụ thông tin, cũng có rất nhiều những cái chúng ta là về văn bản pháp quy, có các quy.
Chuẩn cũng thanh tra quan trắc, rồi cũng có thuế môi trường, rồi cũng công khai về các thông tin. Tuy nhiên thì chúng tôi thấy rằng là thứ nhất tức là dường như chúng ta vẫn chưa các cái công cụ có như vậy nhưng.
Đầu tiên là việc sử dụng công cụ các không hiệu quả.
Có cái là chúng ta đưa ra ở các cái văn bản.
Nhưng chúng ta không thực hiện hoặc là cái thực hiện nửa vời.
Nếu mà gọi là hiệu quả cho bảo vệ môi trường.
Thì chúng ta thấy thì nếu mà thế thì môi trường.
Nó phải đạt được yêu cầu như thế nào.
Tất nhiên nó kết hợp nhiều công cụ.
Thì nó gọi là mới đạt được một số các mong muốn thôi.
Và mong muốn đó chính là cái ý thức.
Nhận thức của mọi người thấy rằng là.
Việc mà sử dụng cái biện pháp gọi là kinh tế.
Là cái biện pháp nên phải làm.
Và được sự ủng hộ.
Đấy là cái đồng thuận xã hội cao.
Thế còn để mà điều chỉnh hành vi môi trường ấy.
Thì có thể nói rằng là chưa điều chỉnh được mạnh.
Nhất là kể cả công cụ thuế.
Ví dụ hiện nay chúng ta cũng thu thuế.
Trong cái túi ni lông đúng không?
Nhưng mà chúng ta thấy ni lông vẫn còn rất nhiều thế này.
Ai cũng dùng đi thì chứng tỏ là cái hiệu quả của anh là chưa được.
Một trong những mục tiêu lớn nhất.
Của thực hiện công cụ kinh tế trong quản lý môi trường.
Chính là thay đổi nhận thức và hành vi của doanh nghiệp.
Trong việc sản xuất ra các sản phẩm.
Phù hợp với tiêu chí môi trường.
Cũng như hành động hạn chế sử dụng.
Các sản phẩm từ nhựa của người tiêu dùng.
Mục tiêu là vậy, nhưng con số cụ thể qua thuế.
Cũng như lượng rác thải lớn từ nhựa.
Đã thể hiện sự chưa tương xứng giữa kỳ vọng và thực tiễn.
Trước hết phải tác động cái hành vi.
Của những người gây ra ô nhiễm.
Là người ta đã gọi là công cụ kinh tế.
Tức là đánh vào cái lợi ích của người ta.
Nó làm cho ta đã đơn giản.
Người ta là trả tiền người ta sót.
Thì người ta phải thay đổi.
Chúng ta thu ở cái mức thấp.
Thì không đáng là cái gì thì người ta cũng chẳng quan tâm.
Không đáng là cái gì?
Thế nhưng mà chúng ta đến một cái mức nào đấy.
Mà người ta thấy là tác động đến lợi ích của người ta.
Cụ thể như là doanh nghiệp là lợi nhuận.
Người dân tức là túi tiền của người ta.
Người ta sót.
Thì người ta phải có hành vi ngay, hành động ngay.
Thuế bảo vệ môi trường là 50.000 đồng một kg.
Trong khi giá bán sản phẩm này.
Trên thị trường chỉ 20.000 đồng một kg.
Nếu tính đúng, đủ.
Và giám sát chặt chẽ doanh thu.
Của cơ sở sản xuất kinh doanh túi ni lông.
Nhất là các hộ thuê khoán.
Chắc chắn giá túi ni lông phải cao gấp.
Ít nhất từ 4 đến 5 lần hiện nay.
Bởi ngoài thuế bảo vệ môi trường là 50.000 đồng một kg.
Thì một ký túi ni lông.
Còn phải bao gồm thuế giá trị gia tăng.
Chi phí nguyên liệu, máy móc, nhân công.
Mặt bằng, điện nước, vận chuyển.
Và vốn. Nếu áp dụng mức giá đó.
Thì ý thức sử dụng túi ni lông của mỗi người.
Sẽ phần nào đổi khác.
Việc đánh thuế bảo vệ môi trường qua túi ni lông.
Với người sản xuất như hiện nay.
Còn tồn tại những nhược điểm.
Chỉ khi hệ thống thuế được bảo đảm thực thi chặt chẽ.
việc áp thuế mới có hiệu quả.
Bởi việc kê khai số lượng túi ni lông sản xuất.
Phụ thuộc phần lớn vào tính tự giác của doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, những làng nghề nhỏ.
Vẫn sản xuất túi ni lông nhưng việc đóng thuế.
Không phụ thuộc vào sản lượng mà lại là đóng thuế khoán.
Ở Việt Nam tính thuế theo khối lượng.
Nhưng số lượng túi, độ dày của túi.
Sẽ khác nhau nên dù 1 kg.
Nhưng số lượng túi của mỗi loại.
Sẽ khác nhau, mức độ thải ra môi trường.
Thời gian phân hủy cũng khác nhau.
Tuy nhiên, việc kiểm soát độ dày này.
Trên thực tế là rất khó.
Thuế và phí môi trường là nguồn thu ngân sách.
Do các tổ chức và cá nhân sử dụng môi trường đóng góp.
Tại Việt Nam hiện nay.
Cũng có các loại thuế và phí như.
Chất thải, rác thải, nước thải.
Ô nhiễm không khí, ô nhiễm tiếng ồn.
Thuế và phí đánh vào sản phẩm.
Mà quá trình sử dụng và sau sử dụng gây ra ô nhiễm.
Thuế và phí hành chính nhằm.
Đóng góp tài chính cho việc cấp phép, giám sát.
và quản lý hành chính đối với môi trường.
Tuy nhiên, con số này.
Vẫn còn rất hạn chế.
Theo cái luật ngân sách thì chúng ta chi mỗi năm là.
Cho bảo vệ môi trường.
Tuy nhiên cái con số này là.
Rất là ít nếu mà so với cả các cái quốc gia.
Ở trong khu vực và có thể là so.
Với cả chính cái vấn đề về ô nhiễm hiện tại.
mà Việt Nam đang phải đối mặt.
Vì vậy thì chúng tôi cũng có cái kiến nghị rằng là.
Chúng ta phải tái cấu trúc lại cái nguồn thu.
Cho vấn đề bảo vệ môi trường.
Và trong đó thì đặc biệt là.
Tăng cường các cái công cụ mang tính chất tài chính.
Ví dụ như là thuế carbon.
Ví dụ như là phí bảo vệ môi trường.
Đối với không khí, ví dụ như là.
Trái phiếu môi trường.
Hoặc là có những cái cơ chế.
Thông minh như là cơ chế.
Hợp tác công tư PPP.
Để huy động được cái sự tham gia của khu vực tư nhân.
Và khu vực cộng đồng trong cái việc mà.
Bảo vệ môi trường.
Khi mà sử dụng công cụ kinh tế phải hết sức thận trọng.
Bởi vì nó thậm chí nó không cẩn thận.
Là nó sẽ làm ngạt trở.
Phát triển kinh tế.
Do đó nên chúng ta phải.
Tìm ra cái điểm tối ưu.
Cái điểm tối ưu là gì? Tức là giữa cái.
Mà thiệt hại môi trường với.
Cái hành vi giảm thải nó phải gặp nhau một điểm.
Nó gọi là optimal, tức là tối ưu.
Trong kinh tế đấy thì khi đó mới hiệu quả.
Do đó cho nên là.
Cần phải nghiên cứu ở các nước là nghiên cứu rất kỹ.
Dự thảo luật bảo vệ môi trường sửa đổi đang chỉnh Quốc hội.
Thông qua được cơ quan quản lý về môi trường.
Nghiên cứu kỹ dựa trên những thay đổi thực tế.
Trong hoạt động kinh doanh, sản xuất của doanh nghiệp cũng như hành vi của người tiêu dùng. Cái mà chúng ta đã sử dụng thì chúng ta phải xem xét lại. Đấy là cái quan trọng nhất. Xem xét lại ở đây là gì? Sau này tức là cái ví dụ luật thuế hay phí, có những phí thì sau này chúng ta sẽ bỏ. Còn thuế thì chúng ta phải xem lại, tức là cái thuế nào phù hợp thì chúng ta còn được. Thứ hai nữa là ở đây ấy, thì trong cái quan điểm.
Cũ thì đánh vào thuế gián thu. Thế lần này quan điểm của Bộ Tài nguyên Môi trường nói chung và ý kiến của tôi ấy là muốn là đạt được mục tiêu hiệu quả về gọi là điều chỉnh hành vi ấy, thì có trong điều kiện cho phép, đấy là trong điều kiện cho phép nhé.
Ta đánh giá được thì đánh giá trực tiếp vào cái gọi là chất thải. Trên thế giới hiện nay, một số quốc gia thành viên EU.
Cũng đang áp dụng thuế đối với bao bì nhựa.
Việc làm này có thể làm tăng giá nhựa sử dụng.
Một lần, do đó sẽ góp phần giảm.
Nhu cầu sử dụng các sản phẩm nhựa trên thị trường.
Cụ thể, Đan Mạch áp dụng mức thuế.
Từ 0,25 cho đến 3.
Kron một kg đối với các sản phẩm.
Sản xuất từ nhựa PVC như.
Ống nhựa, tấm lợp, băng keo.
Kron trên một mét vuông.
Được áp dụng cho các sản phẩm như bạt nhựa.
Quy định đánh thuế như trên.
Tạo ra những khuyến khích nhà sản xuất.
Tăng cường sản xuất ra các sản phẩm không sử dụng nhựa PVC.
Ireland là quốc gia.
Có chương trình thu thuế bảo vệ môi trường.
Đối với túi ni lông, bao bì nhựa.
Thành công nhất ở châu Âu.
Theo đó, quốc gia này quy định mức thu thuế.
Với sản phẩm trên là 0,15 euro.
Một sản phẩm. Kết quả sau.
mười hai năm thực hiện chương trình thu thuế
Ireland đã thu được 200 triệu euro.
Tạo ra nguồn thu ngân sách lớn, phục vụ.
Đầu tư cho các dự án hoạt động bảo vệ môi trường.
Do vậy, chính quyền Ireland.
Đã rất nỗ lực trong việc nghiên cứu.
Tính toán để đưa ra mức thuế phù hợp.
Họ phải sử dụng các công cụ tổng hợp như.
Thuế Pigovian, tính toán chi phí.
Cận biên sử dụng phương pháp sẵn lòng.
Chương trình phí xử lý chất thải của Hàn Quốc.
Áp dụng đối với các nhà sản xuất.
Nhập khẩu hàng hóa và nguyên liệu nhựa.
Gây ra vấn đề ô nhiễm môi trường.
Phí này áp dụng đối với các sản phẩm ống nhựa PVC.
Nhựa đồ chơi, nhà bếp.
Nhựa nội thất gia đình. Trong đó.
Mức 75 won một kg đối với nhựa xây dựng.
Và 150 won một kg đối với.
Các loại nhựa khác.
Việc tính phí bảo vệ môi trường đối với sản phẩm nhựa.
Của Hàn Quốc đã tính tới các sản phẩm nhựa.
Khác nhau, tạo ra sự tính đủ.
Đối với các loại sản phẩm nhựa.
Không chỉ là túi ni lông hay bao bì nhựa.
Lệ phí thu được, chính quyền địa phương.
Sẽ sử dụng cho việc trợ cấp cho các cơ sở.
Xử lý chất thải.
Hàn Quốc cũng là một trong số các quốc gia đạt được thành công.
Trong chương trình đặt cọc hoàn trả.
Áp dụng đối với vỏ chai nhựa, thủy tinh.
Các văn bản luật của Hàn Quốc đã quy định.
Cụ thể nội dung thực hiện về đặt cọc hoàn trả.
Điều 17 Luật tái sử dụng tài nguyên.
Có quy định số tiền phải đặt cọc.
Với từng vỏ chai theo từng loại thể tích.
Thể tích lớn thì số tiền đặt cọc càng lớn.
Trên mỗi vỏ chai đều có nhãn ghi.
Số tiền đặt cọc khi người mua hàng trả lại.
Vỏ chai thì sẽ được nhận lại tiền.
Luật tái chế tạo điều kiện hỗ trợ.
Cho nhà sản xuất tính thêm tiền đặt cọc.
Vào giá bán sản phẩm tới người tiêu dùng.
Đồng thời quy định mức tiền đặt cọc tối đa.
là 40% chi phí để sản xuất vỏ chai.
Chương trình đặt cọc hoàn trả của Hàn Quốc.
Cũng gắn chặt với chương trình trách nhiệm.
Mở rộng của nhà sản xuất.
Với quy định cụ thể tỷ lệ tái chế.
Mà các nhà sản xuất phải thực hiện hàng năm.
Tỷ lệ này phải đăng ký với cơ quan hợp tác.
Môi trường Hàn Quốc KECO.
Và được kiểm soát chặt chẽ.
Từ câu chuyện thành công của quốc tế.
Trong sử dụng công cụ kinh tế để quản lý.
Môi trường nói chung, chất thải nhựa nói riêng.
Dự thảo luật bảo vệ môi trường đã được sửa đổi.
Để phù hợp hơn với thực tiễn.
Tại nước ta hiện nay.
Để thực hiện cái công cụ kinh tế.
Thì bên cạnh.
Những cái công cụ.
Mà chúng ta đang quy hoạch tốt ấy.
Thì chúng ta cứ nghiên cứu thêm.
Nhưng mà cái sự phối hợp chặt chẽ.
Bộ Tài nguyên Môi trường.
Hay là ngành môi trường thì nói chung.
Với cái ngành mà điều chỉnh về thuế.
Thì là Bộ Tài chính.
Hay là hiện nay chúng tôi còn đưa cái công cụ nó.
Tín dụng vào.
Rồi là trái phiếu xanh, vân vân.
Liên quan ngân hàng.
Thì phải dựa trên những nguyên tắc của ngân hàng.
Nhưng ông ngân hàng ông chỉ đưa ra.
Cái gọi là tín dụng.
Nhưng mà nghiệp vụ móc môn của môi trường.
Thì phải là bên môi trường.
Do đó cho nên là luật lần này là chúng tôi cũng kết hợp rất nhiều.
Các bên liên quan.
Nghiêm túc thấy những bất cập để sửa đổi công cụ kinh tế.
Trong quản lý chất thải nhựa nói riêng.
Chất thải và bảo vệ môi trường nói chung.
Theo luật bảo vệ môi trường.
Sẽ là tiền đề để nhân dân, doanh nghiệp tin tưởng rằng.
Giá trị đóng góp kinh tế của mình.
Sẽ được chính phủ sử dụng hiệu quả.
Trong công tác tái tạo và bảo vệ môi trường.
Trên đại dương đã hình thành những đảo rác.
Mà đa phần trong số đó là rác thải nhựa.
Trong khi số lượng rác thải nhựa.
Tại nhiều quốc gia vẫn đang gia tăng từng ngày.
Và tại nước ta cũng vậy.
Thực tế đó thì đòi hỏi nước ta cần sớm.
Có được phương thức quản lý.
Giảm thiểu một cách hiệu quả rác thải nhựa.
Trong tương lai gần.
Và với nhiều người trẻ hiện nay.
Việc nỗ lực theo đuổi.
Lối sống xanh và lan tỏa lối sống ấy.
Là cách để họ chung tay.
Trong cuộc chiến chống lại rác thải nhựa.
Ân Đặng cũng đã chọn cách làm như vậy.
Khi mà từ bỏ công việc tại một tập đoàn lớn.
Để trở thành một ông chủ.
Của một cửa hàng chuyên bán các sản phẩm thân thiện.
Với môi trường.
Và trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay.
Thì mời quý vị khán giả hãy cùng chúng tôi gặp gỡ.
Chủ sạp hàng Tràng Sen để cùng tìm hiểu rõ hơn.
Về lựa chọn được coi là lạ lùng.
Của chàng trai 9X này nhé.